Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò tích cực trong việc thực hiện hóa mục tiêu phát triển bền vững của quốc gia.
Đối với Việt Nam, các doanh nghiệp đã chú trọng vào công tác đổi mới sáng tạo.
Nhằm đóng góp vào quá trình tái cấu trúc nền kinh tế theo hướng bền vững.
Hiện tại ở Việt Nam đã có một số doanh nghiệp ngày càng quan tâm tới vấn đề phát triển bền vững.
Họ không chỉ quan tâm đến mục tiêu thúc đẩy hoạt động kinh doanh nhằm tăng trưởng doanh thu và lợi nhuận cho doanh nghiệp.
Mà còn kết hợp với thực hiện các mục tiêu xã hội và môi trường, đảm bảo hài hòa lợi ích cho các bên liên quan.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp này thì đổi mới, sáng tạo là một trong những hoạt động không thể thiếu để hướng tới sự bền vững.
Trong những năm qua, chúng tôi đã dành nguồn lực rất lớn để đầu tư chiều sâu, đổi mới công nghệ thiết bị.
Để tạo ra những sản phẩm hàng hóa có năng suất cao, chất lượng sản phẩm tốt.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh. Chúng tôi nghĩ rằng để phát triển một cách ổn định, bền vững.
Thì phải quan tâm nhiều tới công tác môi trường.
Chính nhờ chính sách đầu tư chiều sâu, đổi mới công nghệ và thiết bị của chúng tôi, chúng tôi cũng đã chinh phục được thị trường khó tính.
Theo các chuyên gia, phát triển bền vững là những giá trị gắn liền với doanh nghiệp.
Mục tiêu phát triển bền vững phải được đặt ra và thẩm thấu vào từng hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải tiếp tục sáng tạo, đổi mới không ngừng để đưa phát triển bền vững vào chiến lược.
Kinh doanh để tạo ra lợi thế cạnh tranh, nâng cao năng suất và tạo ra những lợi thế mà các đối thủ cạnh tranh chưa có.
Trên thực tế những năm qua thì nhiều cá nhân doanh nghiệp đã ghi dấu ấn bằng cái con đường phát triển cái ý tưởng công nghệ của mình và đổi mới sáng tạo.
Văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 12 vừa qua đã chỉ rõ là đổi mới mô hình tăng trưởng, bảo đảm phát triển nhanh.
Phát triển bền vững trong điều kiện kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế thì ngày càng sâu rộng, kết hợp hiệu quả, phát huy chiều rộng với chiều sâu.
Và trong đó chú trọng là phát triển chiều sâu và tăng cường ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ, huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực trong và ngoài nước, không ngừng nâng cao cái năng suất hiệu quả cạnh tranh.
Có thể nói đổi mới, sáng tạo mang tính chất sống còn đối với từng doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Và quan trọng hơn, không chỉ tạo ra lợi thế khác biệt, lợi thế cạnh tranh mà đổi mới, sáng tạo còn giúp các doanh nghiệp duy trì được các lợi thế trong công cuộc phát triển của doanh nghiệp mình.